Trước tình hình khan hiếm nguồn máu dự trữ do ảnh hưởng của dịch COVID-19, sáng 10 tháng 4.
Công an tỉnh Lào Cai tổ chức đợt ra quân hiến máu tình nguyện theo lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước và Bộ trưởng Bộ Công an. Trên 30% quân số của lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã.
Tình nguyện đăng ký tham gia hiến máu đợt này. Quá trình hiến máu được tuân thủ đúng quy định.
Phòng chống dịch COVID-19, người đến hiến máu phải mang khẩu trang và qua kiểm tra sức khỏe. Số.
Máu hiến tặng sau khi qua sàng lọc sẽ được lưu trữ tại địa phương ở dạng toàn phần để phục vụ ứng cứu y tế khẩn cấp.